Diễn biến thời tiết thủy văn trên cả nước có nhiều bất thường, nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan xảy ra trong năm nay.
Đây là nhận định vừa được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác dự báo khí tượng thủy văn.
Phục vụ công tác phòng chống thiên tai năm 2019 và thông tin diễn biến mùa mưa bão năm 2020 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Năm 2019 và nửa đầu năm 2020, Việt Nam đã phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Diễn biến thời tiết thủy văn trên cả nước có nhiều bất thường, nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan đã xảy ra ngay trong những tháng đầu năm.
Như nắng nóng kỷ lục, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và cả mưa lũ lịch sử tại nhiều nơi.
Theo nhận định, trong các tháng cuối năm, tình hình thiên tai vẫn sẽ có nhiều bất thường.
Để chủ động ứng phó với tình hình trên, Tổng cục Khí tượng Thủy văn trong thời gian tới sẽ hướng đến cung cấp chi tiết dự báo.
Cho từng vùng miền khu vực nhỏ, chi tiết đến từng giờ, phục vụ quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.